Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19 tính từ 16 h ngày hôm qua cho tới 16 h ngày hôm nay.
Cả nước ghi nhận 16.378 ca nhiễm mới, trong đó 53 ca nhập cảnh và 16.325 ca ghi nhận trong nước.
Hà Nội vẫn đứng đầu số ca mắc trong ngày với 2.955 trường hợp.
Số bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 20.172 ca.
Nâng tổng số ca được điều trị khỏi là 1.747.462 ca.
Theo thống kê của Bộ Y tế cho đến ngày hôm qua ngày 16 tháng 1.
Cả nước có 33 tỉnh thành vùng xanh, cấp độ dịch là 1, 23 tỉnh vùng vàng, cấp độ dịch 2.
Bảy tỉnh vùng cam cấp độ dịch 3, không có tỉnh vùng đỏ.
Trong đó vùng xanh là vùng có mức độ bình thường mới trong phòng chống dịch covid mười chín.
Cho đến chiều ngày hôm nay, cả nước đã tiêm gần 169 triệu liều vaccine phòng COVID-19.
Bộ Y tế tiếp tục nhắc các địa phương khẩn trương hoàn thành việc tiêm mũi hai.
Cho người từ
Tám tuổi trở lên, không để sót, đặc biệt là người có bệnh nền.
Người trên 50 tuổi.
Hoàn thành tiêm mũi 2 cho người từ 12 đến 18 tuổi trong tháng 1 năm 2022.
Tiêm mũi thứ ba cho người từ 18 tuổi trở lên trong quý i năm 2022.
Đặc biệt là lưu ý các đối tượng thường xuyên di chuyển, đối tượng từ 18 đến 50 tuổi.
Và các nhóm đối tượng có nguy cơ cao mắc bệnh.
Chủ động có kế hoạch phương án tiêm vaccine cho trẻ em từ 5 tuổi đến 11 tuổi.
Theo khuyến cáo của Tổ chức Y tế Thế giới, thực tiễn thế giới và của Việt Nam.
Hiện nay Hà Nội đang là điểm nóng về tình hình dịch bệnh COVID-19 trên cả nước.
Số ca mắc mới trong những ngày gần đây đều chạm mốc gần 3.000 ca.
Điều đáng nói là số ca nặng có xu hướng gia tăng do nhiều trường hợp là người cao tuổi.
Người có bệnh nền chưa tiêm vaccine covid mười chín.
Bệnh viện điều trị người bệnh covid mười chín thuộc Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Tại đây đang điều trị cho hơn 200 bệnh nhân mắc COVID-19 từ nặng đến nguy kịch.
Trong đó có khoảng 40 bệnh nhân đang phải thở máy.
Số bệnh nhân tiếp nhận mới mỗi ngày từ 20 đến 30 ca.
Với số lượng nhân lực nhân viên y tế hiện có, bệnh viện đang rơi vào tình trạng quá tải.
Chủ yếu họ là những người nhiều tuổi, 80, 90, có những người gần 100 tuổi. 40.
50% những trường hợp thở máy là có nguy cơ tử vong.
Các bác sĩ cho biết, khi tỷ lệ bệnh nhân mắc mới mỗi ngày có xu hướng gia tăng.
Thì tỷ lệ nặng cũng tăng theo.
Đáng nói, hầu hết các bệnh nhân nặng nguy kịch đều là người cao tuổi, nhiều bệnh nền.
Chưa tiêm hoặc mới tiêm một mũi vaccine, nhập viện khi đã suy hô hấp nặng.
Phương án nếu mà nhiều hơn nữa thì chúng tôi chuyển sang cái giai đoạn 3.
Tức là giai đoạn 500 giường.
Khi đó thì cũng nhân lực thì từ trường Đại học Y Hà Nội.
Trường Đại học Y Hà Nội là cái nơi đỡ đầu về nguồn nhân lực cho Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Cũng như là huy động thêm các sự hỗ trợ về nhân lực từ các bệnh viện của thành phố Hà Nội.
Cũng như là một số tỉnh miền Bắc.
Hiện tỷ lệ bệnh nhân covid mười chín ở Hà Nội tử vong là hai mươi bốn.
Tỷ lệ bệnh nhân nặng chiếm khoảng 1,5.
Sở Y tế thành phố Hà Nội đã xây dựng kịch bản lên tới 100.000 ca mắc.
Các cơ sở tiếp nhận người bệnh theo phân tầng điều trị, bảo đảm hạn chế chuyển tầng.
Những bệnh nhân thuộc tầng 2 và tầng 3 sẽ được điều trị tại các bệnh viện tuyến huyện.
Bệnh viện chuyên khoa tuyến thành phố, các bệnh viện hạng 1 và các bệnh viện hạng 2.
Và chúng tôi cũng đã có cái làm việc với tất cả các bệnh viện bộ ngành trung ương đóng trên địa bàn.
Để huy động toàn bộ lực lượng giường bệnh của các bệnh viện bộ ngành trung ương.
Tham gia điều trị những bệnh nhân tầng 2 và tầng 3.
Dự báo số ca mắc mới trong thời gian tới sẽ còn tiếp tục gia tăng.
Bộ Y tế yêu cầu các bệnh viện đề ra những giải pháp để tăng cường công tác điều trị bệnh nhân COVID-19.
Để hạn chế những biến chứng và giảm số ca mắc.
Biện pháp quan trọng nhất vẫn là tuân thủ tuyệt đối biện pháp 5K.
Tại các cơ quan công sở và các điểm công cộng.
Thưa quý vị, trước những phản ánh của người dân về việc là một số địa phương.
Đã áp dụng biện pháp quản lý cách ly chưa hợp lý.
Vào ngày hôm nay, Bộ Y tế đã có công văn gửi Chủ tịch UBND các tỉnh, thành phố.
Về việc chấn chỉnh các biện pháp phòng chống dịch không phù hợp.
Nhằm thực hiện đúng chỉ đạo của chính phủ theo tinh thần nghị quyết số 128 nqcp.
Ban hành quy định tạm thời thích ứng an toàn linh hoạt.
Kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín và các quy định hướng dẫn của Bộ Y tế.
Về các biện pháp phòng chống dịch, việc triển khai tiêm vaccine phòng chống dịch covid mười chín.
Bộ Y tế đề nghị Chủ tịch UBND các tỉnh, thành phố chỉ đạo các cơ quan chức năng.
Thuộc tỉnh, thành phố tiến hành kiểm tra, xác minh hoặc điều tra.
Để làm rõ nội dung thông tin báo nêu trên.
Nếu có vi phạm, yêu cầu xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.
Hoặc chuyển ngay hồ sơ đến cơ quan công an để xem xét xử lý.
Bên cạnh đó, các địa phương tăng cường kiểm tra giám sát việc thực hiện.
Các biện pháp phòng chống dịch theo đúng quy định, kịp thời chấn chỉnh.
Việc áp dụng các biện pháp phòng chống dịch không phù hợp, kiên quyết không để xảy ra.
Các hành vi vi phạm trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Kính thưa quý vị, những ngày vừa qua, thông tin các bác sĩ tình nguyện viên cho rằng.
Phía đơn vị quản lý Bệnh viện Dã chiến số 6 Tp Hcm vi phạm hợp đồng.
Khiến cho việc chi trả tiền phụ cấp chống dịch cho hơn 30 tình nguyện viên.
Bị chậm trễ và đang được dư luận hết sức quan tâm.
Và liên quan đến vụ việc này, tại buổi họp báo chiều ngày 17 tháng 1.
Sở Y tế tp hcm đã đưa ra một số lời giải đáp.
Theo đó, các bác sĩ tình nguyện viên này bắt đầu nhận việc tại Bệnh viện Dã chiến số 6.
Từ tháng 8 năm 2021 và ký hợp đồng đến tháng 10 năm 2021.
Tuy nhiên, sau nhiều tháng kết thúc công việc tại đây, dù các đơn vị khác.
Đã nhận được phụ cấp theo quy định của Sở Y tế tp hcm.
Các tình nguyện viên của Bệnh viện Dã chiến số 6 vẫn chưa được chi trả.
Trước vụ việc này, Sở Y tế tp Hcm cho biết, trong thời gian tuần rồi.
Đối với lực lượng dã chiến số 6 tiếp nhận nhiều lực lượng ở phía Bắc và thành phố Hồ Chí Minh.
Trong đó có 32 bác sĩ ở thành phố Hồ Chí Minh hỗ trợ bệnh viện dã chiến số 6. Cho đến ngày hôm nay thì bệnh viện cùng với các bác này cũng đã khắc phục xong. Thì được theo như tôi có nắm là chiều hôm nay là toàn bộ hồ sơ đã được hoàn tất. Thì nếu không có gì thay đổi thì ngày mai các anh chị đó sẽ được nhận cái phụ cấp chống dịch tháng 10 và tháng 11.
Riêng đối với tháng 12 thì hiện nay các bác sĩ toàn bệnh viện người ta cũng đang lập cái hồ sơ chứng từ.
Để thanh toán cho toàn bộ nhân viên bệnh viện thì các bác này cũng đi thực hiện.
Theo đúng cùng với lại cái tiến độ của các bệnh viện, của các nhân viên của bệnh viện. Chị ơi, cái tim
Tôi xin báo cáo hết. Công bố.
Trả lời câu hỏi của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân về việc còn có bao nhiêu tình nguyện viên.
Chưa nhận được tiền phụ cấp trợ cấp và nguyên nhân vì sao chậm trễ.
Đại diện Sở Y tế tp hcm cho biết sự việc tương tự cũng xảy ra ở quận.
Thì qua cái trao đổi với lại bên trung tâm y tế quận 8 thì chúng tôi được biết.
Ngày 11 tháng Giêng vừa rồi thì Trung tâm Y tế quận 8 cũng đã có hoàn tất các cái thủ tục.
Tại kho bạc đối với lại cái lực lượng mà sinh viên tình nguyện này.
Thì chắc là trong cái thời gian sớm thì kho bạc sẽ giải quyết để có thể các lực lượng.
Của trường, tự nguyện của trường y khoa Phạm Ngọc Thạch sẽ được nhận.
Thì cũng xin thông tin với các.
Anh chị, đối với lại Sở Y tế cùng với lại đặc biệt là Ủy ban nhân dân thành phố rất quan tâm.
Để mà có thể giải quyết chế độ cho các lực lượng, mà đặc biệt là các lực lượng tình nguyện viên.
Mà các em sinh viên nữa.
Thì trong thời gian qua thì các cái tổ, các cái phòng chức năng của Sở Y tế.
Cũng đã cùng với lại các cái bệnh viện rà soát lại cái việc chi trả.
Cũng như làm việc lại với các phòng y tế các quận quyện.
Để xem cái tiến.
Độ chi trả cho các lực lượng.
Thì trong thời gian tới thì cũng rất mong cái sự phối hợp của các cái cơ quan báo đài.
Đâu đó vẫn còn một vài các trường hợp mà chúng ta chưa giải quyết.
Hoặc là chúng ta có cái sai sót, cái sót thì chúng ta sẽ tiếp tục giải quyết cho nó hết.
Thì chúng tôi xin thông tin cho các anh chị về cái khâu 1.
Trong đợt dịch lần thứ tư vừa qua, đã có hàng nghìn tình nguyện viên.
Từ các tỉnh về trên địa bàn thành phố được tăng cường hỗ trợ.
Cho ngành y tế tp hcm chống dịch.
Việc chi trả kịp thời chi phí hỗ trợ.
Không chỉ thể hiện sự tri ân của người dân và chính quyền thành phố.
Đối với những hy sinh của các tình nguyện viên.
Mà còn là sự động viên họ trong những ngày giáp xuân Nhâm Dần.
Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19 trong nước.
Theo báo cáo của tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo phòng chống dịch quốc gia cho biết.
Hiện nay cả nước có 277.284 F đang điều trị.
Trong đó có 100.491 ca đang được theo dõi điều trị tại bệnh viện.
Bao gồm gần 6 ca nặng.
Tính đến ngày hôm nay, ngày 17 tháng 1, Hà Nội có trên 60.000 bệnh nhân COVID-19 đang điều trị.
Và lần đầu tiên ở Hà Nội, phường Trúc Bạch, quận Tây Hồ vừa mở trạm y tế online.
Để hỗ trợ nhu cầu của người dân, đặc biệt là F0, F1, người đang sống tại khu vực phong tỏa.
Trạm đã cung cấp cách thức để cho người dân liên lạc với trạm khi cần.
Cách đối phó với Covid-19, tập thở hàng ngày như thế nào.
Hay là khi nào là dấu hiệu cần cấp cứu.
Mọi người dân cần hỗ trợ đều có thể đăng bài trực tiếp lên trang.
Để quản trị viên tiếp nhận và xử lý.
Và đây là mô hình trạm y tế online đầu tiên của Hà Nội.
Hiện nay Hà Nội đang liên tục dẫn đầu cả nước về số ca mắc mới hàng ngày.
Số ca tử vong cũng đã tăng trong những ngày gần đây.